Hôm nay là ngày thứ bảy cả nước thực hiện cách ly toàn dân theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bên cạnh việc chấp hành nghiêm chỉ thị thì vẫn còn một số bộ phận người dân chưa chấp hành.
Còn chủ quan với việc phòng chống dịch bệnh COVID-19. Sau đây là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Thưa quý vị và các bạn, hiện đang là thời điểm trưa và chúng tôi đang có mặt tại đường Trưng Nữ Vương.
Thuộc quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù hiện đang là cao điểm của thời gian cách ly 14 ngày theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thế nhưng tại một số tuyến đường của thành phố Đà Nẵng, hiện tượng người tham gia giao thông lại trở nên tăng đột biến như thế này.
So với những ngày đầu tháng 4 thì những ngày gần đây lượng người tham gia giao thông tại một số tuyến đường.
Trung tâm của thành phố Đà Nẵng lại trở nên đông và tấp nập hơn, nhất là tầm trưa và chiều.
Theo nhiều người dân địa phương, việc tham gia giao thông trở nên tăng.
Là do nhiều người chưa quen với việc ở nhà dài ngày.
Trong những ngày qua, mặc dù các ngành chức năng.
Đã liên tục tuần tra giám sát, nhắc nhở và xử lý kịp thời các hành vi tụ tập đông người.
Và hiện công tác này vẫn đang được triển khai rất quyết liệt.
Tuy nhiên, để công tác phòng chống dịch COVID-19 đạt hiệu quả cao nhất.
Rất cần sự chung tay của toàn xã hội, đặc biệt là ý thức chấp hành phòng bệnh của mỗi người dân có vai trò rất quan trọng.
Chính vì vậy, nếu thật sự không cần thiết thì không nên ra khỏi nhà.
Ngay trong chính thời điểm cả nước đang thực hiện 14 ngày cách ly toàn xã hội.